Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai cho biết đơn vị vừa phối hợp với các cơ quan chức năng phát hiện và bắt giữ 440 tấn hạt dẻ.
Cùng với 10 tấn hàng đông lạnh không có giấy tờ hợp pháp tại khu công nghiệp Đông Phố Mới, thành phố Lào Cai.
Toàn bộ số hàng hóa này bị bắt giữ đang nằm trong kho của công ty trách nhiệm hữu hạn Huệ Minh.
Và Công ty Cổ phần Thương mại Vật tư và Tư vấn Kỹ thuật có địa chỉ lô F19, khu công nghiệp Đông Phố Mới, thành phố Lào Cai.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thống kê được có 16 container chứa hạt dẻ được đóng trong hàng chục nghìn bao nhỏ.
Trên bao bì có ghi nhãn hàng xuất xứ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, không có ai nhận là chủ lô hàng cũng như xuất trình được đầy đủ giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cũng tại kho hàng này, các lực lượng chức năng phát hiện 3 xe ô tô chở hơn 10 tấn hàng đông lạnh.
Theo cơ quan chức năng cho biết, số hàng này là hàng tạm nhập đã làm thủ tục tái xuất nhưng không tái xuất mà vận chuyển cất giấu tại đây.
Hiện toàn bộ.
Số hàng đã được cơ quan chức năng tỉnh Lào Cai lập biên bản, tạm giữ để tiếp tục xác minh, điều tra xử lý.